Sáng ngày 1 tháng 1, Ban Quản lý Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng phối hợp với Sở Du lịch Quảng Bình tổ chức lễ đón vị du khách nước ngoài đầu tiên đến thăm Vương quốc hang động, di sản thiên nhiên thế giới Phong Nha Kẻ Bàng.
Sáng ngày 1 tháng 1, đoàn khách quốc tế với gần 300 người đã được chào đón khi đến tham quan, khám phá sự kỳ vĩ của hệ thống hang động Phong Nha trong ngày đầu của năm mới 2010.
Người may mắn xông đất Phong Nha là một nam du khách người Đức. Đại diện Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng và Sở Du lịch Quảng Bình đã chúc mừng, tặng hoa cho các vị khách đến thăm Phong Nha trong sáng đầu năm mới.